Một mùa Giáng sinh nữa lại về, cũng giống như mọi vùng miền khác.
Không khí đón Giáng sinh của người dân ở Đắk Lắk cũng rộn ràng không kém.
Ngay bây giờ mời quý vị sẽ cùng phóng viên truyền hình nhân dân.
Đến với không khí đón Noel tại trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột.
Giáo xứ Thánh Tâm tại trung tâm thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong một buổi tối đã diễn ra rất nhiều các hoạt động văn nghệ.
Chào mừng ngày Chúa Giáng sinh, từng dòng người nối tiếp nhau.
Hòa trong tiếng nhạc Giáng sinh vui vẻ đã mang lại một không khí vô cùng náo nhiệt.
Nhưng cũng vô cùng ấm áp.
Ngày hôm nay, ngày Chúa sinh ra đời là những cái người dân như chị, là những người giáo dân thì rất là hân hoan chào đón. Những cặp đôi, những gia đình hay từng nhóm bạn cùng nhau tận hưởng niềm vui.
Niềm hạnh phúc được đón Noel cùng những người thân yêu.
Giáng sinh là dịp báo hiệu một năm mới sắp tới.
Mọi người bên nhau và cầu chúc cho nhau những lời chúc tốt đẹp nhất.
Nước đều là được khỏe mạnh, bình an, hạnh phúc. Em mong muốn là ngay cả đêm nay cái không khí mừng Chúa Giáng sinh nó sẽ lan tỏa cho khắp mọi người.
Và cũng chính bản thân em.
Tất cả không còn ở lại ở vùng núi cao. Niềm hạnh phúc này nó sẽ kéo dài cho tới một năm mới và một năm mới bình an.